Pháp đề xuất một cơ chế giám sát thỏa thuận ngừng bắn tại Syri.
Fed giữ nguyên lãi suất cơ bản.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai đã diễn ra vào tối ngày 21 tháng 9 tại Hà Nội.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trong 20 năm qua, hội đã lớn mạnh không ngừng, làm tốt nhiệm vụ khuyến học, khuyến tài.
Góp phần xây dựng xã hội học tập từ cơ sở, hiện trên 99% xã, phường, thị trấn trong cả nước.
Có tổ chức hội, số lượng hội viên trên 14,5 triệu người, chiếm tới 15% dân số toàn quốc.
Hội đã chung tay phối hợp chặt chẽ với các cấp ủy, chính quyền.
Trong hỗ trợ khuyến khích việc dạy và học trong các trường học.
Cũng như thúc đẩy giáo dục.
Cho người lớn thông qua hệ thống trung tâm học tập cộng đồng cả nước.
Hàng năm, hội vận động được trên 15 triệu người lớn đi học.
Trao học bổng cho hàng triệu trẻ em nghèo.
Trao phần thưởng cho hàng chục vạn học sinh, sinh viên giỏi.
Hội đã tổ chức tốt giải thưởng Nhân tài đất Việt.
Khích lệ những tấm gương thành tài nhờ học tập, lao động sáng tạo.
Đây là những thành tích rất đáng trân trọng trong hệ thống giáo dục không chính quy của nước ta.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự nhiệt tình.
Tận tụy của các bậc lão thành, các cán bộ hội với công tác khuyến học khuyến tài của đất nước.

khích lệ những tấm gương thành tài nhờ học tập lao động sáng tạo
hội đã trao tặng nguồn trường lao động hạng nhất lần thứ hai cho hội khuyến học việt nam
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai cho Hội Khuyến học Việt Nam. Sáng nay ngày 22 tháng 9, phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Trước đó, các đại biểu đã cho ý kiến về dự thảo luật về hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Cho ý kiến về việc áp dụng luật đối với người nước ngoài cư trú và làm việc hợp pháp tại Việt Nam.
Thành lập hội của cá nhân, tổ chức nước ngoài tại Việt Nam, tổ chức phi chính phủ nước ngoài đăng ký và hoạt động tại Việt Nam.
Nhiều đại biểu cho rằng nên đưa những tổ chức trên vào đối tượng áp dụng của luật.
Bởi đây sẽ là những nguồn lực đóng góp cho đất nước.
Khi đó, luật phải có những quy định về điều kiện, trình tự, thủ tục chặt chẽ.
Đảm bảo các tổ chức cá nhân nước ngoài tham gia hoạt động hội phải tuân thủ hiến pháp và pháp luật Việt Nam.
Tuy nhiên, một số đại biểu lại cho rằng người nước ngoài có thể tham gia vào hội nhưng không được thành lập hội.
Cho ý kiến về việc thành lập hội không đăng ký.
Một số ý kiến đề nghị luật cần quy định rõ.
Về loại hội không đăng ký để vừa đảm bảo tôn trọng và cụ thể hóa quyền lập hội của công dân.
Vừa đảm bảo quản lý nhà nước đối với loại hội này.
Đoàn công tác của Văn phòng Trung ương Đảng đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Hải Dương.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội và công tác xây dựng Đảng 9 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ trọng tâm 3 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
9 tháng năm 2016, tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh Hải Dương ước tăng 7,7% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó khu vực nông lâm ngư nghiệp thủy sản tăng 1,5%, công nghiệp xây dựng tăng 9,8%, dịch vụ tăng 7,2.
Trong 3 tháng cuối năm 2016, tỉnh Hải Dương tập trung đẩy nhanh tiến độ lập quy hoạch.
Thu hút đầu tư, tăng cường bảo đảm ổn định tình hình sản xuất, kinh doanh nông nghiệp và công nghiệp.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đoàn công tác của Văn phòng Trung ương Đảng nhấn mạnh.
Hải Dương là một tỉnh giàu tiềm năng phát triển về tất cả các lĩnh vực như kinh tế, văn hóa xã hội.
Chính vì vậy nên chú trọng đầu tư vào một số chương trình, dự án then chốt để làm thay đổi.
Tạo bước đột phá trong công tác xây dựng Đảng, chuyển biến trong hoạt động chỉ đạo để đưa Hải Dương phát triển vượt bậc.
Tận dụng tối đa tiềm năng vốn có để đưa nền kinh tế đi lên, ổn định đời sống nhân dân.
Còn tại Quảng Ngãi, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Về việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2011-2015 gắn với tái cơ cấu nông nghiệp.
Hiện nay toàn tỉnh Quảng Ngãi đã có 164 trên 166 xã tham gia.
Tính đến hết tháng 8 năm 2016, tỉnh Quảng Ngãi đã có 11 xã.
Đạt chuẩn nông thôn mới, 20 xã đạt từ 15 đến 18 tiêu chí. Tổng nguồn vốn huy động xây dựng nông thôn mới là 6.370 tỷ đồng.
Sau 5 năm thực hiện chương trình nông thôn mới và 2 năm tái cơ cấu nông nghiệp đã tác động tích cực đến chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Quy hoạch vùng nguyên liệu, nuôi trồng thủy sản, chăn nuôi hợp lý, phát huy thế mạnh của địa phương.
Tuy nhiên, chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới của tỉnh Quảng Ngãi còn chậm so với bình quân cả nước.
Số xã đạt chuẩn nông thôn mới còn thấp, có sự chênh lệch lớn đối với các xã khó khăn miền núi, bãi ngang ven biển và đồng bằng.
Tại buổi làm việc, đoàn giám sát Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ ra nhiều vấn đề cần sớm khắc phục trong thời gian tới.
Như tăng cường liên kết huy động và bố trí nguồn lực xây dựng nông thôn mới, nhất là huy động tín dụng.
Đẩy mạnh công tác dồn điền đổi thửa, đầu tư hơn nữa các tiêu chí quy hoạch, giao thông, trường học, nhà văn hóa.
Chuyển đổi cơ cấu kinh tế, nâng cao thu nhập cho người dân.
Đoàn giám sát sẽ tổng hợp các kiến nghị của tỉnh báo cáo với Chính phủ, Quốc hội xem xét, tiếp tục rà soát, điều chỉnh bổ sung.
Hoàn thiện các cơ chế, chính sách sao cho phù hợp với thực tế trong quá trình thực hiện chương trình.
Căn cứ chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2016 của Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên vừa tổ chức hội nghị.
Lấy ý kiến tham gia vào một số dự án luật sẽ trình tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Liên quan tới luật đấu giá tài sản, điều 11 dự thảo quy định về thời gian 1 năm trở lên trong đào tạo nghề đấu giá là không hợp lý.
Nên cần xem xét sửa đổi.
Các đại biểu cũng cho ý kiến về thời hạn chứng chỉ hành nghề đấu giá, quy định về số lượng đấu giá viên của một tổ chức hành nghề đấu giá.
Đa số cử tri đều cho rằng quy định về bỏ thầu cần chặt chẽ hơn để tránh kẽ hở trong lựa chọn tổ chức đấu giá tài sản nhà nước.
Cũng trong buổi làm việc với các đại biểu Quốc hội.
Tỉnh Thái Nguyên, các cử tri cũng góp ý về dự án luật về hội và dự thảo luật tín ngưỡng tôn giáo.
Nhiều ý kiến đề nghị nên bỏ quy định về hội không đăng ký vì trong thực tế có nhiều tổ chức hoạt động cùng tôn chỉ mục đích.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng có ý kiến về việc áp dụng luật đối với người nước ngoài cư trú và làm việc tại Việt Nam.
Tiếp nối chương trình.
Lạm thu đầu năm học.
Ra văn bản là hết trách nhiệm.
Phát triển điện mặt trời tại Việt Nam, cơ hội và thách thức.
Sau hơn một tuần chung tay khắc phục hậu quả mưa lũ.
Đến nay, nhiều điểm trường học bị thiệt hại nặng nề của huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An đã trở lại công tác dạy và học.
Đây là những nỗ lực của các cấp chính quyền để các em không bị gián đoạn nhiều trong học tập.
Mặc dù vẫn còn ngổn ngang và lấm lem bùn đất, nhưng các em học sinh trường trung học cơ sở Yên Tĩnh, huyện Tương Dương đã được trở lại lớp học tập.
Để các em sớm được quay lại trường lớp là cả sự vào cuộc của chính quyền địa phương, huy động nhiều lực lượng chung tay khắc phục hậu quả thiên tai.
Cùng với đó là sự đồng hành ủng hộ của nhiều cá nhân tập thể đã cùng chia sẻ sách, vở, đồ dùng học tập và cả những vật chất khác nữa.
Đang là nguồn động viên kịp thời đến với thầy trò trường trung học cơ sở Yên Tĩnh.
Mặc dù đã trở lại trường dạy và học, nhưng những khó khăn thách thức đối với thầy và trò trường Trung học cơ sở Yên Tĩnh, huyện Tương Dương.
Và các trường bị thiệt hại do đợt mưa lũ gây ra trên địa bàn tỉnh vẫn đang còn rất nhiều khó khăn.
Khi mà hệ thống khuôn viên, sân bãi với khối lượng bùn đất, rác thải vẫn còn rất ngổn ngang sau cơn lũ.
Đặc biệt là những bộ môn học liên quan đến sân bãi, thực hành, thí nghiệm chưa thể triển khai giảng dạy như bình thường. Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay phần đông các gia đình lựa chọn trường công lập cho con em mình theo học là bởi vấn đề chi phí đóng học hàng tháng cho con.
Nhưng chi phí mỗi năm một tăng, đặc biệt là những khoản được gọi là thỏa thuận hay tự nguyện, khiến mức thu đang gần bằng các trường ngoài công lập.
Cũng như những năm trước, cứ đến thời điểm đầu năm học thì vấn đề đóng góp tiền đầu năm của các trường lại trở thành vấn đề nóng trên các mặt báo.
Đây là tờ biên bản thống nhất các khoản thu chi thỏa thuận.
Năm học 2016-2017 của trường Trung học cơ sở Tân Mai mà phụ huynh nhận được từ con mình sau buổi chiều tan học, để rồi phải ký và nộp lại cho cô giáo vào sáng sớm hôm sau.
Theo phản ánh của phụ huynh, ngoài rất nhiều căn cứ thì biên bản trên không kèm theo bất cứ một nội dung thỏa thuận nào.
Có thể là một cái bức xúc không phải của riêng tôi.
Mà là nó là.
Ký một cái biên bản mà không biết mình ký cái gì.
Thì chúng tôi cũng đến bảo nhau và các phụ huynh khác nói chuyện với nhau ở ngoài cổng trường là thôi mắt nhắm mắt mở ký thôi chứ còn.
Nếu không ký thì con nó không hoàn thành nhiệm vụ của một học sinh để cô giáo giao.
Thế còn ký cái đấy thì chúng tôi cũng rất là bức xúc bởi vì không biết là mình ký cái gì.
Không có một cái văn bản thỏa thuận nào kèm theo.
Không có một cái nội dung nào hướng dẫn là.
Thêm môn nào mà chỉ có các căn cứ toàn của Bộ Giáo dục.
Và đây là lời giải thích của cô hiệu trưởng.
Thì có thể là giáo viên chủ nhiệm người ta chuyển mà chưa có một cái tờ nào đó chưa đầy đủ.
Thì tôi không rõ bởi vì các chị cũng không đưa đây.
Đấy là các chị mới có ý kiến như thế.
Trường hợp văn bản như này thì tôi nói luôn là phụ huynh không nên ký.
Bởi vì phí sau đó rồi thì nhà trường sẽ thu cái gì?
Và tự nhiên phụ huynh sẽ rất khó khăn.
Vì phụ huynh ký rồi mà không biết là thu cái gì.
Nên là việc này phụ huynh phải đặt vấn đề với trưởng ban đại diện cha mẹ học sinh của lớp.
Để đặt vấn đề với nhà trường là tất cả các văn bản đó, trong đó có những nội dung thu gì thì cần phải cụ thể rõ ràng.
Và bên cạnh đó cũng phải kèm cái dự trù kinh phí để chúng tôi biết được.
À, cái việc này cần phải thu ngần này tiền là đúng và phù hợp. Không.
Câu chuyện mới, những khoản thu mập mờ, những hình thức dạy thêm, học thêm trái quy định được ẩn dưới danh nghĩa thỏa thuận hay tự nguyện.
Sau nhiều năm vẫn ngang nhiên tồn tại ở nhiều trường và ở hầu hết các địa phương.
Vậy tại sao những việc này vẫn được duy trì?
Một trong những lý do là chính các trường đều tin rằng mỗi phụ huynh đều vì quyền lợi của con mình mà ít dám lên tiếng.
Nhiều gia đình bắt buộc phải đóng, người ta cũng không.
Người ta cũng không dám có ý kiến.
Bởi vì là một ý kiến nhỏ nhoi không thay đổi được gì.
Nhưng mà khi mà vì nó không phải là một cái quỹ phụ huynh, nó cộng rất nhiều khoản, rất nhiều khoản đầu năm.
Thì nhiều gia đình là thực sự ra là rất là khó khăn.
Còn các khoản thỏa thuận thì thực chất ra là cái người trực tiếp nộp tiền là từng phụ huynh thì gần như là không được thỏa thuận.
Bởi vì khi mà họp thì ban phụ huynh đứng lên nói là khoản này thu thế này thế kia và đưa ra một danh sách ký.
Chứ họ cũng chẳng bao giờ có cái sự thực chất là thỏa thuận cả.
Thế còn phụ huynh thì cũng.
Không muốn rầy rà, không muốn liên quan gì đến con cái mình.
Cho nên là nhiều khi là chấp nhận.
Thế rồi sau đó ra khỏi cuộc họp thì mới bàn tán.
Vấn đề xử lý lạm thu, dạy thêm học thêm trong các nhà trường đã diễn ra từ nhiều năm nay.
Năm nào cũng thành lập các đoàn thanh tra, kiểm tra, công khai số điện thoại, đường dây nóng.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy chỉ khi nào lãnh đạo các cơ quan quản lý giáo dục.
Thật sự quan tâm đến những bức xúc của phụ huynh và dư luận xã hội.
Thì vấn đề lạm thu trong trường học sẽ giảm đi.
Còn nếu các cấp quản lý chỉ ra văn bản cho hết trách nhiệm mà không xử lý nghiêm người đứng đầu.
Thì tình trạng lạm thu vẫn xảy ra, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Mới đây, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cùng đoàn công tác liên ngành đã tiến hành kiểm tra thực địa.
Các vị trí lấn chiếm hệ thống kênh rạch có chức năng tiêu thoát nước trên địa bàn quận Bình Thạnh.
Mục đích của việc khảo sát là để tham mưu đề xuất cho Ủy ban Nhân dân thành phố đưa ra những giải pháp phù hợp.
Nhằm khôi phục lại nguyên trạng ban đầu của hệ thống kênh rạch.
Sau buổi khảo sát thực tế và làm việc với lãnh đạo quận Bình Thạnh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Văn Khoa đề nghị giao quận thực hiện việc nạo vét kênh.
Vớt rác từ tháng 1 năm 2017 thay vì để cho trung tâm điều hành chống ngập nước thực hiện.
Điều này tạo thuận lợi cho quận trong việc tuyên truyền, bảo vệ, quản lý tuyến kênh.
Riêng việc ngập nước tại đường Nguyễn Hữu Cảnh do sụt lún đất trong thời gian qua.
Thành phố đồng ý lấy ngân sách thực hiện việc nâng đường và làm hệ thống thoát nước.
Để giải quyết nhanh tình trạng ngập nước.
Tuy nhiên, việc nâng đường phải lấy ý kiến của người dân để không ảnh hưởng đến đời sống dân sinh.
Thời gian tới nếu xảy ra tình trạng xả rác, ngập rác, lấn chiếm kênh rạch.
Gây ngập nước trên địa bàn thì quận Bình Thạnh phải chịu trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân thành phố.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 21 tháng.
Nhiều người đi đường bị hốt hoảng khi phát hiện mặt đường trên tuyến quốc lộ 1.
Bị nứt toác kéo dài gần 10 mét.
Vụ việc xảy ra trên tuyến quốc lộ 1, đoạn qua địa bàn khu phố Giãn Dân.
Phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo ghi nhận, vết nứt nằm trên làn xe hai bánh, kéo dài gần 10 mét.
Vết toác hở ra khoảng 10 cm.
Ngoài ra mặt đường còn có hiện tượng bị sụp xuống khiến người đi đường lo lắng.
Vì không được che chắn hay đặt biển cảnh báo.
Khi phát hiện ra sự việc, lực lượng chức năng đã tiến hành rào chắn và lắp đặt biển cảnh báo.
Theo đại diện khu quản lý giao thông đô thị số 2, đơn vị quản lý cho biết.
Trước mắt sẽ rào chắn và đặt biển cảnh báo để người đi đường biết.
Sau khi tìm hiểu nguyên nhân sẽ có biện pháp xử lý sớm nhất.
Trong bối cảnh nhu cầu năng lượng Việt Nam đang ngày một gia tăng.
Nguồn năng lượng truyền thống như là than đá và dầu mỏ.
Đang dần cạn kiệt, thì nguồn năng lượng tái tạo đang được cả thế giới quan tâm.
Đặc biệt là nguồn năng lượng mặt trời.
Việt Nam là nước có tiềm năng về năng lượng mặt trời.
Mật độ năng lượng mặt trời trung bình khoảng 4,3 kwh trên mét vuông.
Số ngày nắng nóng trung bình khoảng 2.000 giờ trên năm.
Dù tiềm năng lớn, nhưng việc khai thác nguồn năng lượng mặt trời.
Ở Việt Nam cho đến thời điểm này là không đáng kể.
Hầu hết các dự án điện mặt trời trên khắp cả nước chỉ ở quy mô nhỏ.
Và tập trung chủ yếu vào việc khai thác nhiệt năng từ năng lượng mặt trời.
Công ty chúng tôi là mở cái nhà máy là từ năm 2009.
Từ thời đó thì quá là khó khăn.
Thật ra nói điện mặt trời không ai biết.
Nhưng mà bây giờ thì thuận lợi rồi, bây giờ thì rất là nhiều người biết điện mặt trời rồi.
Chúng tôi đi giới thiệu, đi chào hàng thì dễ dàng hơn.
Thì mọi người dân đến những người bình thường họ cũng biết là mặt trời có thể phát ra được.
Thí dụ như một cái khu công nghiệp Đồng Nai chẳng hạn.
Về vào cái mùa nắng nóng ấy mà rõ ràng là mình thấy rất là rõ ràng là càng nóng.
Thì ở bên dưới người ta lại càng cần nhiều điện để giải quyết cái việc nóng.
Chính vì thế cho nên là nó bù ngay lập tức được cho cái việc mà bị chịu quá tải của lưới điện trong những ngày nắng nóng.
Sự phát triển của điện mặt trời hiện nay đã và đang nhận được sự quan tâm của các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Với các dự án công suất từ 20 MW đến trên 300 MW.
Tại một số địa phương, tập trung chủ yếu ở khu vực miền Trung.
Tuy nhiên, những rào cản chính sách, công nghệ và tài chính đang đặt ra cho doanh nghiệp nhiều thách thức.
Thế mà điện sản xuất ra là phải tiêu thụ ngay.
Tiêu thụ trong vòng vài chục mili giây phải tiêu thụ hết.
Thì khi mà đấy là tính chất của điện mặt trời như vậy.
Thế là cũng là rất là khó khăn trong việc là vận hành hệ thống.
Như vậy là rõ ràng EVN là phải có một cái lượng công suất dự trữ rất là lớn.
Các nhà máy nhiệt điện là không được huy động ở cái công suất.
Đặt rất nhiều nhà máy nhiệt điện không huy động công suất đặt, đặc biệt là mùa khô.
Vì khi mà điện mặt trời không phát nữa.
Thì lập tức là ta phải huy động nhiệt điện ngay lập tức để bù vào cái phần công suất thiếu hụt như vậy.
Cũng bàn về các cơ hội và thách thức trong phát triển năng lượng mặt trời tại Việt Nam.
Ngày 21 tháng 9, Hiệp hội Năng lượng sạch Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Phát triển điện mặt trời tại Việt Nam, cơ hội và thách thức.
Với sự tham gia chia sẻ của các chuyên gia trong và ngoài nước.
Ngày 21 tháng 9 tại Thanh Hóa, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp với Hội Huyết học Truyền máu Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị khoa học huyết học truyền máu toàn quốc năm.
Hội nghị diễn ra từ ngày 21 tháng 9 đến hết ngày 23 tháng 9.
Với sự tham gia của hơn 700 đại biểu trong nước, 10 chuyên gia quốc tế.
Hội nghị đã được các chuyên gia đến từ Mỹ, Úc, Israel, Singapore và Thái Lan.
Cập nhật kiến thức mới nhất của chuyên khoa huyết học và truyền máu.

Nâng cao vai trò của chuyên gia huyết học trong điều trị chứng Gaucher.
Cập nhật kiến thức về truyền máu lâm sàng, cập nhật điều trị hemophilia trong tương lai.
Và cung cấp nguồn máu an toàn.
Qua đây, các kiến thức, kinh nghiệm thực tiễn của thế giới được cập nhật, ứng dụng tại Việt Nam.
Đây cũng là cơ hội để chuyên khoa huyết học truyền máu tiếp tục giao lưu học hỏi và hội nhập với nền y học thế giới.
Vừa qua tại Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, các học viên của khóa học trèo 48 giờ, một hành trình ba khám phá, trèo Sẩm Chầu Văn.
Đã có một buổi gala cuối khóa đáng nhớ mang tên Tôi trèo về quê hương 2019.
Gala Tôi Trèo về quê hương là điểm nhấn quan trọng trong chuỗi các hoạt động của dự án Trèo 48 giờ.
So với những lần tổ chức trước, Tôi trèo về quê hương năm nay đã mang sân khấu dân gian từ sân đình về trường học.
Nhằm tiếp cận gần hơn với những người trẻ, qua đó khơi dậy niềm yêu thích, tự hào về giá trị bản sắc dân tộc.
Thúc đẩy những hành động gìn giữ, bảo tồn và phát huy một cách có hiệu quả văn hóa truyền thống.
48 đem lại những cái giá trị truyền thống của dân tộc.
Và từ đó thì giúp cho sinh viên có sự hiểu biết về quá khứ, về lịch sử, về các cái giá trị của dân tộc ta.
Và vì thế thì có thể đem lại cái lòng yêu nước.
Và cũng qua cái hoạt động này thì các bạn sinh viên có thể làm sống động những cái kiến thức mà các bạn học ở trong mái trường đại học.
Sự ủng hộ nhiệt tình của các thầy cô và hơn 500 sinh viên trong một hội trường không còn chỗ trống.
Là sự đền đáp xứng đáng cho những nỗ lực của dự án Trèo 48 giờ.
Nhà hát trèo Việt Nam, Quỹ văn hóa Hà Nội.
Khoa Văn học, Đoàn Thanh niên Cộng sản Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Để đưa nghệ thuật truyền thống đến với sinh viên và cộng đồng.
Đến với chèo 48 giờ thì em thấy rất là hào hứng.
Một tuần có hai buổi sáng thôi.
Nhưng mà trong suốt hai buổi sáng đấy thì thầy cô cũng như là các bạn đều rất là nhiệt tình.
Học liền một mạch 3-4 tiếng không nghỉ.
Khi mà cùng với các bạn trẻ khác tham gia vào dự án chào mừng 8 giờ này.
Thì thấy rằng là nghệ thuật truyền thống của Việt Nam nói chung.
Nghệ thuật chèo nói riêng rất gần gũi với tất cả mọi người.
Và giới trẻ hoàn toàn có thể tiếp nhận và hoàn toàn yêu thích được nghệ thuật chèo.
Tôi trèo về quê hương 2016 khép lại để mở ra những hành trình về quê hương tiếp theo.
Nơi mà những giá trị văn hóa truyền thống luôn được trân trọng, tôn vinh.
Trong phần tin quốc tế, Pháp đề xuất một cơ chế giám sát thỏa thuận ngừng bắn tại Syri.
Fed giữ nguyên lãi suất cơ bản.
Hôm qua, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon đã chủ trì một sự kiện đặc biệt.
Để đẩy nhanh tiến trình đưa Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu đi vào hiệu lực.
Theo đó, hiệp định quan trọng này đã nhận được cam kết đạt đủ.
Số quốc gia phê chuẩn để chính thức có hiệu lực pháp lý vào năm 2015.
Phát biểu tại trụ sở Liên Hợp Quốc, Tổng thư ký Ban Ki-moon đã hoan nghênh hành động nhanh chóng của các chính phủ.
Khi hiệp định này tiến gần hơn đến thực tế chỉ 9 tháng sau khi được thông qua tại Paris.
Điều này cho thấy các nước đã ý thức rõ những hiểm họa biến đổi khí hậu gây ra cho trái đất.
Trước đó, Hiệp định Paris đã nhận được cú hích quan trọng sau khi Trung Quốc và Mỹ.
Hai nước phát thải khí gây hiệu ứng nhà kính lớn nhất thế giới.
Đã trao cho Liên Hợp Quốc văn kiện phê chuẩn hiệp định.
Hiện Liên minh châu Âu EU chiếm 10% tổng lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính toàn cầu.
Đã ấn định ngày 9 tháng 10 tới sẽ bỏ phiếu về việc tham gia hiệp định.
EU cam kết tới năm 2030 sẽ cắt giảm 40% mức khí thải của năm 1990.
Song 28 quốc gia thành viên của khối hiện vẫn chưa phê chuẩn cam kết riêng của từng nước.
Trong cuộc họp Hội đồng Bảo an về tình hình Syri, Pháp đã đề xuất một cơ chế mới.
Để giám sát thỏa thuận ngừng bắn tại Syri do Nga và Mỹ bảo trợ.
Phát biểu trong cuộc họp, Ngoại trưởng Pháp Jean-Marc Ayrault mong muốn đề xuất về cơ chế.
Giám sát thỏa thuận ngừng bắn tại Syri sẽ được các nước lớn thảo luận vào cuối tuần này.
Theo văn bản tài liệu mà phía Pháp gửi tới các đại biểu tham dự cuộc họp.
Cơ chế giám sát mới đặt mục tiêu khôi phục lòng tin để đảm bảo cho tính bền vững của thỏa thuận ngừng bắn.
Theo đó, cơ chế mới sẽ tập trung vào việc đảm bảo các bên chấp hành đầy đủ lệnh ngừng bắn.
Cũng như thay thế lực lượng giám sát hiện tại bằng những nhóm chuyên gia tới từ các nước thuộc.
Nhóm tiếp xúc quốc tế về Syria gồm Mỹ, Nga, Iran, Ả Rập Xê Út, Thổ Nhĩ Kỳ, Anh và Pháp. C'est la logique des accusations mutuelles. Cette logique a précipité l'échec des accords précédents. Cơ
Cơ chế giám sát mới này cũng sẽ được dùng để giám sát hoạt động tiếp cận nhân đạo với dân thường tại Syria.
Đức vừa cho biết lệnh kiểm soát biên giới giữa Đức và Áo sẽ hết hiệu lực vào giữa tháng 11 tới.
Song cơ chế kiểm soát biên giới giữa hai nước sẽ tiếp tục được gia hạn thêm 6 tháng nữa.
Phát biểu tại một cuộc họp của đoàn nghị sĩ Đảng Liên minh Xã hội Cơ đốc giáo CSU.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang Đức Thomas de Maizière cho biết sẽ ủng hộ gia hạn lệnh kiểm.
Soát biên giới giữa Áo và Đức sau khi lệnh này hết hiệu lực. Ông cũng cho biết một khu vực tự do đi.
Lại Schengen không còn kiểm soát biên giới là mục tiêu của Đức, song điều kiện cho mục tiêu này là.
Kiểm soát biên giới trên của Đức đã được gia hạn 6 tháng hồi tháng 5 năm 2016 nhằm hạn chế.
Người tị nạn bất hợp pháp vào Đức qua các cửa khẩu bang Bayern, nơi có hàng trăm nghìn người.
Vào Đức từ Áo kể từ đầu năm 2015. Liên quan tới cuộc chiến chống IS ở khu vực.
Trung Đông và Bắc Phi. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Michael Fallon vừa thông báo chiến dịch tiêu.
Diệt IS tại Iraq đã đạt được một số thành công nhất định khi giành lại được phần lớn lãnh thổ.
Vốn bị chiếm đóng từ năm hai nghìn.
Phát biểu nhân chuyến thăm tới Baghdad, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Michael Fallon tự tin.
Khẳng định lực lượng khủng bố cực đoan IS sẽ sớm bị đẩy lùi khỏi thành trì Mosul.
Thành phố lớn nhất ở miền Bắc Iraq, ngay khi chiến dịch quân sự quy mô lớn sắp tới được phát động.
Hiện quân đội Iraq đang tiếp cận được trung tâm thành phố Sirkaz ở phía bắc.
Được đánh giá là bàn đạp quan trọng trong việc giành lại Mosul.
Còn tại Libya, các lực lượng vũ trang nước này dưới sự yểm trợ của không quân Mỹ đang tiến.
Những bước quan trọng trong nỗ lực đánh bật các tay súng IS khỏi những cứ điểm cuối cùng ở thành.
Trì Sirte sau nhiều tháng giao tranh. Nhiều chỉ huy và tay súng IS đã phải tháo chạy về phía nam hoặc.
Qua khu vực biên giới với Tunisia trước khi Sirte bị bao vây. Khoảng 60 trường học ở miền đông.
Canada đã phải sơ tán ngay sau khi lực lượng cảnh sát ở nhiều khu vực đồng loạt nhận được các đe dọa tấn công.
Lực lượng cảnh sát liên bang thông báo học sinh tại toàn bộ các trường tiểu học và trung học cơ.
Sở tại đảo Hoàng tử Edward đã được đưa tới các địa điểm an toàn sau khi xuất hiện đe dọa nhắm vào.
Các cơ sở này. Trong khi đó, cảnh sát tỉnh Nova Scotia cũng cho biết đã sơ tán ba trường đại học.
Của tỉnh do có đe dọa đánh bom nặc danh. Giới chức Canada cho biết vẫn chưa tìm thấy bất cứ quả bom.
Nào, song các trường học trên vẫn tiếp tục phải đóng cửa để cảnh sát tiến hành rà soát kỹ lưỡng.
Hơn để đề phòng bất trắc. Hiện lực lượng cảnh sát cũng đang điều tra liệu những lời đe dọa có liên.
Quan tới nhau hay không, cũng như kẻ đứng đằng sau các lời đe dọa này.
Chuyển sang một tin kinh tế đáng chú ý. Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed vừa thông báo quyết.
Định giữ nguyên lãi suất cơ bản ở mức 0,25 đến 0,5% với lý do Fed cần thấy nhiều tín hiệu tích.
Cực hơn nữa từ nền kinh tế Mỹ trước khi nâng lãi suất. Trong cuộc họp báo sau phiên họp thường.
Kỳ tháng 9, Chủ tịch Fed Janet Yellen cho biết, dù cơ quan này đánh giá cao những cải thiện kinh.
Tế sau 6 tháng đầu năm tới nay, nhưng Ủy ban Thị trường mở Liên bang.
FOMC cũng nhận thấy một số tín hiệu yếu kém của nền kinh tế Mỹ và đã phải hạ dự báo tăng trưởng.
Từ 2% xuống còn 1,8% hồi tháng 6 vừa qua. Lý giải cho quyết định hoãn nâng lãi suất trong tháng 9.
Các nhà hoạch định chính sách của Fed cho biết họ vẫn cần nhận được nhiều dấu hiệu hơn chứng tỏ nền.
Kinh tế phục hồi hoàn toàn. Ngay sau thông báo của Fed, cổ phiếu trên sàn giao dịch thị trường tài.
Chính phố Wall đã tăng 0,3%. Đồng đô la Mỹ cũng có phản ứng tức thì, đạt mức 1 euro quy đổi tương.
Đương 1,1183 đô la Mỹ.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.